Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang cơ sở sang chiết ga trái phép quy mô lớn.
Tại số nhà 37A trên 5, tổ 40A, khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Như vậy, chỉ trong vòng 3 ngày gần đây, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã phát hiện.
Hai vụ sang chiết ga trái phép trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ sáng ngày 15 tháng 12, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tp Biên Hòa tiến hành kiểm tra địa chỉ trên và phát hiện hai công nhân Nguyễn Văn Dũng.
Và Nguyễn Văn Khoa đang làm các công đoạn bao màng co, dán tem giả lên bình ga loại 12 kg một bình.
Tại hiện trường, cơ sở có 216 bình ga giả, trong đó có khoảng 100 bình đã được sang chiết.
Trước đó vào ngày 13 tháng 12, lực lượng Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra.
Và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính, thu giữ hơn 200 bình ga sang chiết trái phép.

Sang chiết ga của ông Thái Văn Thành ở ấp Đồng, xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa.